Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định số 4721 về việc bổ sung danh mục nghề đào tạo.
Cho lao động nông thôn trên địa bàn thành phố. Theo đó, thành phố có 32 nghề đào tạo cho lao động.
Nông thôn gồm 7 nghề nông nghiệp và 25 nghề phi nông nghiệp.
Trong đó, trình độ sơ cấp có 13 nghề gồm 1 nghề nông nghiệp, 12 nghề phi nông nghiệp. Đào tạo.
Nghề dưới 3 tháng gồm 6 nghề nông nghiệp và 13 nghề phi nông nghiệp. Thời gian đào tạo thấp nhất 1.
Ngày, cao nhất 624 ngày. Mức đóng học phí thấp nhất trong toàn khóa học là 1,8 triệu đồng.
Và cao nhất là 6 triệu đồng một người một khóa học.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hỗ trợ đầu tư mua sắm thiết bị đào tạo nghề cho 4 cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập.
Tại các huyện nông thôn mới như Bình Chánh, Cần Giờ, Hóc Môn và Nhà Bè.
Năm 2018 sẽ đào tạo nghề cho 10.500 lao động nông thôn, trong đó có 2.556 người học nghề nông nghiệp.
Và 7.944 người học nghề phi nông nghiệp.
Tỷ lệ có việc làm sau khi học nghề.
80% trở lên. Dự kiến, kinh phí thực hiện kế hoạch trên là hơn 38 tỷ đồng.
Trích từ nguồn ngân sách nhà nước.